Bệnh viện Nhi Trung ương đã triển khai mô hình tiêm chủng mở rộng ngay tại bệnh viện.
Đây là lần đầu tiên các mũi vaccine miễn phí trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia được thực hiện tại một bệnh viện công.
Em bé này đã bỏ lỡ một kỳ tiêm do mắc bệnh đường tiêu hóa.
Sau khi được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương và được các bác sĩ tư vấn.
Em đã được tiêm mũi viêm gan B, một trong những mũi tiêm nằm trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cháu là cũng định đi tiêm chủng từ lâu rồi, thế cũng may làm sao mà tình cờ hai mẹ con đi ngang qua đây.
Thế là lại nhìn thấy ở ngoài cổng họ đề đấy.
Thì là tôi bảo là thế thôi cho cháu vào đây tiêm cho nó an toàn.
Mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận hơn 4.000 ca khám ngoại trú và nội trú.
Trong đó có 1/2 bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính.
Những bệnh nhi này theo quy định mới sẽ không được tiêm chủng tại tuyến dưới.
Vì vậy nhiều em nhỏ có thể sẽ bị bỏ qua mũi tiêm.
Chính vì vậy, bệnh viện quyết định triển khai tiêm chủng tại viện.
Đặc biệt thì sẽ thực hiện tổ chức tiêm chủng tại bệnh viện. Và cũng theo cái nghị quyết 20 của Ban cán sự của Trung ương Đảng ấy, thì là sẽ khuyến khích để nâng cao chất lượng sức khỏe của toàn dân. Thế thì từ cái mục tiêu đấy thì chúng tôi thấy rằng là nó sẽ có mất cái sự công bằng trong y tế, tức là những cái bệnh nhân khỏe mạnh thì lại được tiêm rất là nhiều. Nhưng trong đó khi đó những cái đối tượng mà cần được tiêm, đặc biệt các cái bệnh nhân mà mắc các bệnh mãn tính thì không được tiêm chủng.
Vì vậy mà dựa trên cái vấn đề đấy thì bệnh viện cũng đã quyết tâm là thực hiện.
Tổ chức các chương trình hoạt động tiêm chủng tại bệnh viện.
Hiện tại bệnh viện đang triển khai tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng dịch vụ.
Đặc biệt, đối với những bệnh nhi không đi lại được, yếu hay thở oxy.
Thì trung tâm sẽ cử bác sĩ và điều dưỡng xuống tận bệnh phòng để khám và tiêm nếu đủ điều kiện.
Ra là cũng mới triển khai được có mấy hôm nhưng mà cũng gây được một cái hiệu ứng rất là tốt.
Và người dân thì cũng rất là hứng thú với vấn đề này.
Bởi vì là những cái bệnh nhân mà có các bệnh mãn tính nhập viện thông thường.
Cũng không phải là hầu hết là các bệnh nhân có điều kiện.
Hầu hết là những bệnh nhân cũng có nhiều cái hoàn cảnh khó khăn.
Chính vì vậy mà cái chương trình mà tiêm chủng mở rộng mình được mở ra và các cái bệnh nhân rất là hào hứng.
Là một trong những bệnh viện có số bệnh nhi đến thăm khám điều trị cao nhất cả nước.
Việc triển khai tiêm chủng mở rộng trong viện sẽ giúp các bậc phụ huynh thuận lợi kết hợp trong đi lại.
Và yên tâm về công tác theo dõi sau tiêm nếu có biến chứng xảy ra.
Hy vọng rằng với mô hình này, tỷ lệ tiêm chủng mở rộng sẽ ngày càng cao trong cộng đồng.